Tận dụng cơ hội này, xã đã tích cực tuyên truyền hỗ trợ người dân đẩy mạnh chăn nuôi thành ngành mũi nhọn.
Thực tế đã mang lại sự thay đổi vượt bậc khi số hộ nghèo từ 200 hộ đến nay chỉ còn 74 hộ.
Xã trong quá trình tổ chức thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo nhanh và bền vững.
Chương trình chăn nuôi là một trong những chương trình phát huy hiệu quả tốt nhất.
Nó phù hợp với phong tục tập quán.
Cũng như là khả năng sản xuất của bà con nhân dân.
Huyện hướng dẫn để thực hiện các thủ tục hồ sơ cấp đúng, cấp đủ cái đối tượng được thụ hưởng.
Thứ hai nữa là huyện cũng hỗ trợ về tập huấn khoa học kỹ thuật cho bà con nhân dân.
Cũng như là chỉ đạo kiểm tra, giám sát và đôn đốc cái việc thực hiện nhằm động viên kịp thời bà con nhân dân trong.
Để là sử dụng có hiệu quả cái nguồn lực hỗ trợ của nhà nước.
Có rất nhiều hộ nhờ chương trình chăn nuôi.
Đã thoát nghèo và từng bước là vươn lên làm giàu. Lang Chánh là một trong 61 huyện nghèo của cả nước.
Khí hậu khắc nghiệt, thiên tai xảy ra thường xuyên.
Vì vậy cũng phải mất nhiều thời gian để địa phương tìm ra hướng phát triển kinh tế bền vững cho bà con là chăn nuôi.
Diện tích rừng rộng lớn, nguồn thức ăn tự nhiên dồi dào.
Đây trở thành lợi thế để huyện đẩy mạnh mô hình kinh tế trang trại, gia trại chăn nuôi tổng hợp.
Không có gì bằng tập trung cho phát triển chăn nuôi.
Trong đó là chăn nuôi thì.
Tập trung cho cái việc chăn nuôi gia trại và trang trại.
Đây cũng là một trong những cái lợi thế và được xác định là cái nhiệm vụ trọng tâm của nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Lang Chánh lần thứ 22.
Huyện Lang Chánh cũng đã xây dựng ban hành một cái cơ chế hỗ trợ.
Nhằm khuyến khích các hộ chăn nuôi đại gia súc trên địa bàn huyện.
Phát triển kinh tế hộ gia đình, tăng nâng cao thu nhập cho người dân.
Cấp ủy chính quyền địa phương thì cũng đã chủ động phối hợp với.
tăng cường công tác tuyên truyền
Tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức để người dân.
Và thông qua đó thì huyện cũng đã có liên kết với các doanh nghiệp.
Định hướng cho người dân kết nối với các doanh nghiệp là từ cái khâu bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Có như vậy thì người dân mới chú tâm và mới quan tâm đến cái phát triển.
Kết hợp với các chính sách hỗ trợ giảm nghèo bền vững.
Nhiều hộ dân đã có thêm động lực để vươn lên thay đổi cuộc sống.
Nhà anh Xuyên và rất nhiều gia đình ở xã Tân Phúc nhờ vậy đã thoát nghèo.
Xã với huyện hỗ trợ được 3 triệu đồng để tu sửa lại cái trang trại để gia đình tôi chăn nuôi.
Qua một thời gian tôi chăn nuôi thì tôi cũng thấy hiệu quả hơn khi mình đi làm ở ngoài.
Ví dụ mình ở nhà chăn nuôi 200-300 con gà thì nên cũng giúp đỡ gia đình về cái nền kinh tế.
Đến nay thì nhà tôi cũng đã thay đổi, cũng đỡ khổ hơn ngày trước ạ.
Khi nào mình túng bế thì cũng đã có.
Con bò đó để bán đi với lại cũng thay đổi được một ít trong nhà.
Cũng dành dụm với lại cũng làm được nhà ở.
Hơn thế, những chính sách đầu tư linh hoạt và bài bản đã tạo đà để rất nhiều gia đình quyết tâm làm ăn lớn.
Các chủ trang trại gia trại được nhận tiền hỗ trợ để đầu tư cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và hệ thống xử lý chất thải.
Tùy theo quy mô của từng mô hình.
Mà huyện có các cơ chế hỗ trợ giao động từ 5 triệu đến.
30 triệu đồng mỗi hộ.
Nhờ vậy nhà chị Hương đã mạnh dạn xây dựng trang trại nuôi gà với hàng nghìn con.
Đất rộng rồi làm ruộng thì nó cũng không mấy, ruộng thì ít ruộng.
Xong là kèm nhiều thứ vào nuôi cá, nuôi gà.
Thấy con gà nó cũng tạm được, tóm lại giúp được nhiều cho nhà, cho gia đình.
Trong cái địa bàn xã Tân Phúc đấy, từ năm 2017 đến 2018 là hiện nay là có 24 cái.
Gia trại là trong đó có gà, có dê, có trâu bò và có cả gia trại lợn.
Bằng những cách làm cụ thể, linh hoạt, số hộ nghèo ở Lang Chánh đã giảm mạnh.
Từ hơn 4.280 hộ vào năm 2016 xuống còn khoảng 1.900.